Chủ tịch tỉnh Phú Thọ yêu cầu đánh giá nguy cơ cấp độ dịch bệnh ở cấp 4, nguy cơ rất cao đối với thị trấn Hùng Sơn, thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao và nhiều xã thuộc thành phố Việt Trì.
Để chủ động ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ yêu cầu thủ trưởng các sở, ban ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành thị khẩn trương, quyết liệt chỉ đạo.
Giả soát lại toàn bộ các trường hợp người dân trở về từ địa phương, vùng có dịch từ tháng 9 năm 2021 trở lại đây, nhất là từ tp hcm và các tỉnh phía Nam để giám sát, tổ chức xét nghiệm sàng lọc.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ yêu cầu trước mắt đánh giá nguy cơ dịch bệnh tại cấp độ 4, nguy cơ rất cao, màu đỏ đối với thị trấn Hùng Sơn, thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao và xã Hy Cương, xã Thanh Đình, xã Chu Hóa, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì.
Các địa bàn còn lại của thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao xác định ở nguy cơ dịch ở cấp độ 3. Việc tổ chức phong tỏa các vùng, ổ dịch, khu vực có nguy cơ rất cao phải dựa trên cơ sở đánh giá thực tiễn, phù hợp với thực tế, đảm bảo tổ chức phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể, hạn chế tối đa ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế xã hội và đời sống của người dân.